Trong văn bản gửi Bộ Kế hoạch và Đầu tư mới đây, UBND tp Hồ Chí Minh cho biết do bổ sung hai nút giao.
Và rà soát chi phí giải phóng mặt bằng nên đã đẩy tổng mức đầu tư dự án cao tốc Tp hcm.
Mộc Bài tăng gần 3.000 tỷ đồng. Hiện tổng vốn đầu tư cho dự án là 13.613 tỷ đồng.
Hai nút giao với cao tốc là đường vành đai 3 huyện Hóc Môn và nút giao tỉnh lộ 8 huyện Củ Chi.
Ngoài ra, chi phí bồi thường giải phóng mặt bằng liên quan dự án sau khi rà soát cũng tăng thêm.
Ủy ban Nhân dân thành phố đề nghị Bộ Kế hoạch và Đầu tư xem xét, hướng dẫn thực hiện một số nội dung vướng mắc.
Về thẩm quyền quyết định chủ đầu tư dự án, xem xét thẩm định nguồn vốn và khả năng cân đối vốn.
Để dự án sớm được triển khai.
Dự án cao tốc tp hcm Một Bài có chiều dài hơn 53 km với mục tiêu góp phần hoàn thiện mạng lưới giao thông.
Vùng kinh tế trọng điểm phía Nam, nâng cao năng lực, khai thác hiệu quả tuyến đường liên vận quốc tế.
Dự kiến năm 2025 đưa vào khai thác.